Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long đã ký liên tiếp hai công văn hỏa tốc gửi Ủy ban nhân dân và Sở Y tế các tỉnh thành phố về thực hiện nghiêm việc tiêm chủng vaccine COVID-19 và tổ chức tiêm chủng trong tình hình dịch bệnh COVID-19.
Để tiếp tục thực hiện công tác tiêm chủng đảm bảo kịp thời, hiệu quả, đúng đối tượng, Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị liên quan tiếp tục tổ chức tiêm chủng cho các đối tượng ưu tiên, đặc biệt là các tỉnh, thành phố có diễn biến phức tạp.
Theo chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và các hướng dẫn của Bộ Y tế. Chủ tịch UBND tỉnh, thành phố quyết định các đối tượng tiêm chủng phù hợp với tình hình thực tế, chỉ đạo việc rà soát các đối tượng tiêm theo đúng quy định và chỉ đạo thực hiện việc tiêm chủng tối đa số vaccine được cấp, bảo đảm an toàn, hiệu quả, tăng diện bao phủ tiêm chủng. Đôn đốc các cơ sở tiêm chủng xây dựng kế hoạch tiếp nhận và tổ chức tiêm ngay các loại vaccine phòng COVID-19 đã được Bộ Y tế phân bổ.
Thực hiện tư vấn cho người được tiêm chủng lợi ích, tác dụng của các loại vaccine và thực hiện tiêm sớm đúng lịch, không để xảy ra tình trạng lựa chọn hoặc chờ đợi để được tiêm loại vaccine khác. Đẩy nhanh tăng tốc độ tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, đảm bảo tuân thủ đầy đủ quy trình tiêm chủng, bao gồm xây dựng kế hoạch, tổ chức đăng ký tiêm, thực hiện sàng lọc, tổ chức tiêm chủng và báo cáo theo quy định. Yêu cầu sử dụng nền tảng hồ sơ sức khỏe điện tử để quản lý và theo dõi đối tượng tiêm chủng.
Ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai tiêm vaccine đợt 5 tại các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Theo Phó Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Hữu Hưng, ngành y tế khởi động chiến dịch tiêm chủng 930.000 liều trong thời gian từ 2 đến 3 tuần, cần thiết có thể kéo dài hơn.
Để không chịu áp lực về thời gian hoàn thành mục tiêu nhưng vẫn đảm bảo các điều kiện về giãn cách, thời gian bắt đầu từ ngày hôm nay tổ chức đồng loạt tại các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Mỗi phường xã có ít nhất 2 điểm tiêm, mỗi điểm tiêm tối đa 120 người một ngày. Đối tượng người lớn tuổi và bệnh nền sẽ được tiêm vaccine tại các bệnh viện.
Sở Y tế tp Hcm đã giao giám đốc trung tâm cấp cứu 115 bố trí xe cấp cứu tại các điểm tiêm để kịp thời hỗ trợ khi cần thiết.
Còn tại Đà Nẵng, từ 12 giờ ngày hôm nay, thành phố Đà Nẵng áp dụng bổ sung các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn toàn thành phố.
Thành phố yêu cầu toàn bộ người dân ở nhà, không ra đường khi không thật sự cần thiết hay là có trường hợp khẩn cấp và tạm dừng tất cả các hoạt động kinh doanh không thiết yếu.
Hiện tại thành phố Đà Nẵng có tới 36 trên tổng số 56 xã phường có ca mắc Covid-19.
Ngày 21 tháng 7, thành phố lại tiếp tục ghi nhận 12 ca trong cộng đồng không rõ nguồn lây.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến hết sức phức tạp, thành phố Đà Nẵng quyết định áp dụng bổ sung những biện pháp cấp bách trong phòng chống dịch.
Theo đó, dừng tất cả hoạt động xe ôm công nghệ, shipper, taxi, xe dưới 9 chỗ ngồi.
Dừng tất cả hoạt động kinh doanh không thiết yếu, không tụ tập quá hai người nơi công cộng, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét.
Các cơ quan công sở công ty chỉ được hoạt động với 50% nhân lực.
Đơn vị phương thì sau nhận được cái văn bản 4537 của Ủy ban nhân dân.

Và thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch trong thời gian đến.
Từ 12 giờ trưa ngày 22 tháng 7, các hoạt động đi bộ ngoài trời, đạp xe và các hình thức thể dục khác nơi công cộng cũng được yêu cầu tạm dừng.
Người dân phải tuyệt đối tuân thủ 5K, chỉ được ra ngoài khi thực sự cần thiết.
Nhà cách ly với nhà, tổ dân phố, thôn cách ly với tổ dân phố, thôn.
Lực lượng công an cùng với các lực lượng của Ủy ban nhân dân phường đã đi dùng loa tuyên truyền.
Những cái nội dung quy định mới bằng tờ rơi cho một số cái nơi mà cần phải tập trung để mà tuyên truyền chấn chỉnh.
Đặc biệt là sẽ tập trung chấn chỉnh những cái việc mà người dân ra đường không có lý do chính đáng, thiết yếu như là văn bản đã quy định.
Nhất là việc tập thể dục và tập trung tụ tập ở các khu vực như công viên, bờ sông Hàn.
Đặc biệt tại các doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh.
Dịch vụ, khu công nghiệp, khu công nghệ cao phải tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Thực hiện ba tại chỗ và chủ động phương án làm việc giãn cách 50% ca kíp sản xuất.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Lại có thêm một vụ án xuất phát từ tín dụng đen.
Hai đối tượng là Vũ Duy Long, Trần Duy Trường cùng ở xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên.
vừa bị công an huyện bình xuyên kết hợp với các đối tượng
Khởi tố bắt tạm giam vì hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản.
Trước đó Vũ Duy Long cho anh Đỗ Xuân Hưng ở cùng xã vay 5 triệu đồng với lãi suất 10.000 đồng mỗi triệu một ngày.
Tuy nhiên, anh Hưng không trả được tiền lãi cho Long.
Sau nhiều lần đòi tiền không được, Long rủ Trần Duy Trường đi tìm Hưng để đòi nợ.
Long và Trường đã bắt giữ khống chế Hưng, lục soát trong người Hưng lấy đi tiền mặt, điện thoại di động.
Công an huyện Bình Xuyên đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Lành Văn Hồng.
Trú tại thị trấn Na Dương, huyện Lộc Bình về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan công an, Hồng khai nhận vào chiều ngày 14 tháng 7.
Hồng mang theo hai con dao và điều khiển xe mô tô đến khu đất vườn tại khu Sơn Hà, thị trấn Na Dương.
Là khu đất có tranh chấp với gia đình của bà Đoàn Thị Yến, trú tại khu Sơn Hà, thị trấn Na Dương.
Với mục đích là phá cây do bà Yến trồng trên đất tranh chấp.
Khi đang tiến hành chặt nhổ cây thì Hoàng Văn Ngọc là con của bà Yến đến và giữa hai người xảy ra cãi vã.
Sau đó Hồng cầm dao chém vào đầu và tay của Ngọc gây thương tích.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội phối hợp cùng Phòng Cảnh sát cơ động, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long.
Và công an huyện Tam Bình vừa kiểm tra một căn nhà trên địa bàn xã Hòa Thạnh, phát hiện nhiều loại hung khí và súng tự chế.
Tiến hành kiểm tra tại nhà của Nguyễn Phúc Ân ngụ tại huyện Tam Bình.
Lực lượng công an phát hiện Ân cùng với Dương Văn Linh Dương.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn và tại đây lực lượng công an phát hiện thu giữ một khẩu súng bắn đạn bi.
Viên đạn bi, ba dụng cụ kích điện cùng hàng chục cây dao tự chế.
Tiếp tục kiểm tra xe mô tô của Vương.
Lực lượng công an còn thu giữ thêm một gậy ba khúc.
Qua test nhanh, hai đối tượng đều dương tính với chất ma túy.
Và hiện hai đối tượng trên đã được bàn giao lại cho công an huyện Tam Bình để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo tin từ Sở Y tế, sáng ngày hôm nay, trên địa bàn thành phố ghi nhận 17 trường hợp dương tính mới tại 9 quận huyện.
Tại Quốc Oai là 3 trường hợp, Tây Hồ 3 trường hợp, Thanh Trì 3 trường hợp, Thạch Thất 2 trường hợp, Đông Anh 2 trường hợp.
Hà Đông một trường hợp, Đống Đa một trường hợp, Hai Bà Trưng một trường hợp, Hoàng Mai một trường hợp.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư bắt đầu từ ngày 27 tháng 4 cho đến nay là có 571 ca.
Liên quan đến hai ca dương tính SARS-CoV-2 ở số 40 Thủy Khuê thuộc quận Tây Hồ.
Vào đêm qua, dạng sáng ngày hôm nay, ngày 22 tháng 7, lực lượng chức năng đã phong tỏa và lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 100 người dân tại khu vực này.
Cụ thể, ngay trong đêm, lực lượng y tế xét nghiệm nhanh cho khoảng 100 người dân.
Sinh sống xung quanh nhà số 40 Thủy Khuê, toàn bộ người dân sinh sống trong khu vực phong tỏa được lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 miễn phí.
Bên cạnh việc lấy mẫu xét nghiệm, lực lượng chức năng cũng phun khử trùng toàn bộ các hộ dân sống xung quanh ngôi nhà số 40 Thụy Khuê.
Toàn bộ người dân tới lấy mẫu xét nghiệm COVID 19 không được phép ra khỏi khu vực cách ly cho tới khi có kết quả.
Tại các điểm đầu phong tỏa trên phố Thụy Khuê, lực lượng chức năng lập rào chắn, có người đứng hướng dẫn các phương tiện tránh qua lại nơi phong tỏa.
Lực lượng y tế hoàn thành việc xét nghiệm COVID-19 cho hơn 100 người trong khu vực phong tỏa trên phố Thụy Khuê trong đêm qua và rạng sáng ngày hôm nay.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế thành phố cho biết là dựa vào mức độ bệnh và tình hình điều trị các ca nhiễm COVID-19 trong thời điểm hiện nay.
Sắp tới thì số người xuất viện sẽ tăng hơn, dự kiến là hơn 1.000 người mỗi ngày.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang điều trị cho hơn 35.000 bệnh nhân nhiễm Covid-19.
Tại các quận huyện thì số ca nhiễm cao nhất ở huyện Bình Chánh với hơn 800 ca, thấp nhất là huyện Củ Chi.
Thành phố có 15 quận huyện đã triển khai cách ly F1 tại nhà, qua đó có 125 trường hợp đăng ký cách ly tại nhà.
Trong những ngày qua, thành phố Hồ Chí Minh không phát sinh ổ dịch mới và đang kiểm soát các ổ dịch cũ, đồng thời có 4.837 trường hợp xuất hiện.
Con số này đã tạo sự tin tưởng vào công tác điều trị.
Dựa vào mức độ bệnh và tình hình điều trị trong thời điểm hiện nay.
Sở Y tế tp hcm nhận định sắp tới số người xuất viện sẽ tăng hơn, dự kiến hơn 1.000 người mỗi ngày.
Bên cạnh đó, từ đầu năm đến nay, thành phố có 332 trường hợp tử vong vì Covid-19.
Theo thống kê, những trường hợp tử vong hầu hết có bệnh nền, nhưng cũng có số ít không có bệnh nền.
Sở Y tế nhấn mạnh việc cách ly F1 tại nhà cũng như rút ngắn thời gian điều trị F đảm bảo quy trình nghiêm ngặt.
Bên cạnh sự tự giác tuân thủ của người cách ly, còn có sự chung tay của ban ngành giám sát.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến rất phức tạp trên địa bàn Đồng Nai.
Lực lượng chức năng tại hàng trăm chốt kiểm soát các khu vực phong tỏa trên địa bàn.
Đang ngày đêm căng mình giữa mưa gió nắng nóng, vượt qua khó khăn, thực hiện tốt nhiệm vụ để sớm đẩy lùi dịch bệnh trên địa bàn.
Liên tiếp trong những ngày gần đây, tại Đồng Nai và khu vực Đông Nam Bộ xuất hiện những cơn mưa lớn.
Kéo dài hàng giờ đồng hồ. Điều này đã khiến lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại nhiều chốt kiểm soát vô cùng gian truân.
Đặc biệt khi có mưa lớn đổ về đã làm nhiều chốt ngập nước, gãy đổ, các vật dụng bị ướt ẩm thấp.
Tuy nhiên, với tinh thần không quản ngại gian khó, cán bộ chiến sĩ đã cố gắng vượt qua khó khăn để thực hiện tốt nhiệm vụ được giao.
Trong quá trình làm việc tại chốt thì tôi nhận thấy là đa số là ý thức của người dân là chấp hành tốt cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Nhưng bên cạnh đó thì vẫn có một số trường hợp thì ý thức của người ta chấp hành thì vẫn là chưa được tốt lắm.
đối với những trường hợp này thì vẫn không tốt lắm
Trường hợp đó thì tôi cũng đã giải thích về những nội dung, những quy định của chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ cho người ta nghe và hiểu.
Thì sau khi được giải thích thì người ta cũng đã nhận thức ra và người ta đã chấp hành.
Trước đó, cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Biên Hòa cũng đã quyết định thực hiện phong tỏa 14 ngày.
Đối với 8 phường tại thành phố Biên Hòa với khoảng 300.000 người.
Hiện tại dịch bệnh trên địa bàn thành phố Biên Hòa nói riêng và tỉnh Đồng Nai nói chung.
Đang diễn biến hết sức phức tạp, lây lan nhanh, khó kiểm soát, liên quan đến ổ dịch tại các chợ, khu nhà trọ và trong công ty, doanh nghiệp.
Các ngành chức năng đang ngày đêm căng mình truy vết, cách ly sớm để kiểm soát các ổ dịch lớn.
Chốt của phường Trảng Dài được các đồng chí công an tỉnh, dân phòng, rồi bảo vệ dân phố cùng với các ban ngành đã nỗ lực kiểm soát.
Người ra người vô là không theo đúng chỉ thị của chính phủ.
Để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Công an tỉnh đã quyết định thành lập 20 tổ kiểm tra cơ động phòng chống dịch covid mười chín.
Với 122 cán bộ chiến sĩ thuộc các phòng nghiệp vụ công an tỉnh và công an thành phố Biên Hòa.
Để tuần tra kiểm soát, phát hiện và phối hợp với công an 13 phường xã thuộc địa bàn thành phố Biên Hòa.
Để tuyên truyền, vận động người dân chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Mọi người dân ở yên tại nhà, nhà ai ở nhà đó.
Chỉ đi ra ngoài đường khi thật sự cần thiết như là mua lương thực, thực phẩm, thuốc men, cấp cứu.
Rồi không được tập trung quá hai người ở nơi công cộng.
Và tất cả những cái hàng quán buôn bán là phải tạm dừng.
Chỉ tính từ ngày 14 tháng 7 đến ngày 20 tháng 7.
Tổ kiểm tra cơ động của công an tỉnh.
Đã lập biên bản 482 trường hợp vi phạm, đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 64 trường hợp với số tiền 124 triệu đồng.
Để đẩy lùi dịch bệnh Covid-19, các lực lượng tuyến đầu vẫn đang căng mình ngày đêm thực hiện tốt nhiệm vụ.
Từ đó góp phần giúp người dân trong vùng cách ly, phong tỏa yên tâm hơn.
Để chấp hành tốt các quy định theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và phục vụ tốt hơn cho công tác truy vết, khoanh vùng và dập dịch của cơ quan chức năng.
Thưa quý vị.
Khi cả nước đang trong cao điểm tập trung phòng chống dịch COVID-19 thì vẫn xuất hiện những hành vi đáng lên án.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 2 tháng đối tượng Phan Hữu Điệp Anh, 60 tuổi, ngụ tại phường 19 quận Bình Thạnh.
Để làm rõ về hành vi tung tin xuyên tạc công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, từ tháng 5 năm 2021, Phan Hữu Điệp Anh đã đăng ký tài khoản Facebook với.
Phan Anh Hữu thông qua số điện thoại di động của mình.
Bằng tài khoản này, đối tượng đã phát tán lên mạng xã hội và thông qua những hội nhóm trên mạng.
Thường xuyên đăng tải những bài viết, hình ảnh có nội dung chống phá đảng, chính quyền, gây hoang mang cho người dân thành phố.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Mới đây, đối tượng Điệp đã đăng tải clip hình ảnh một người tự thiêu kèm thông tin thất thiệt là người này bức xúc.
Vì cách thức chống dịch nên dẫn đến hành động tự thiêu.
Tại cơ quan công an, Phan Hữu Điệp Anh đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Công an đang tiếp tục rà soát, xác minh, nhận diện nhiều tài khoản mạng xã hội.
Đã và đang tung tin sai sự thật, xuyên tạc về công tác phòng chống dịch COVID-19 để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đề nghị người dân nâng cao tinh thần cảnh giác, không chia sẻ bình luận những thông tin chưa kiểm chứng sai sự thật.
Xuyên tạc về tình hình dịch Covid 19 khi chưa được các cơ quan chức năng xác nhận.
Tại tỉnh Vĩnh Long, lực lượng chức năng vừa kiểm tra xử lý nhóm đối tượng có hành vi.
Không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Trong lúc tuần tra, tổ công tác kiểm tra tại hộ của ông Nguyễn Vĩnh Thường sinh năm 1975.
Trú tại ấp 3 xã Hòa Thạnh, huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Phát hiện có 5 người hộ khẩu tại các huyện Mang Thít, Tam Bình và Long Hồ.
Đang tụ tập bất chấp dịch bệnh COVID-19.
Nên tổ công tác yêu cầu kiểm tra hành chính.
Đồng thời mời các đối tượng trên về cơ quan để làm việc.
Lực lượng công an đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Và đề xuất Ủy ban nhân dân huyện Tam Bình ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Mỗi người 15 triệu đồng về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng vừa bắt quả tang 44 đối tượng tụ tập bay lắc sử dụng ma túy.
Tại một quán karaoke trên địa bàn thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên.
Bất chấp tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Trước đó tiến hành kiểm tra hành chính tại quán karaoke Phố Núi tại thị trấn Minh Đức, huyện Thủy Nguyên.
Lực lượng chức năng phát hiện bên trong phòng hát VIP 1 và VIP 3 có 44 người.
Gồm 20 nam và 24 nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Khám xét tại phòng hát, lực lượng công an thu giữ nhiều đĩa xứ và túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
và các viên màu vàng nghi là ma túy cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Kết quả xét nghiệm nhanh cho thấy 35 trong tổng số 44 đối tượng bị bắt quả tang.
Đã dương tính với chất ma túy.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Liên quan đến vụ án ba cha con bị truy sát ở xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Nam đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Xuân Công lãnh án tử hình.
Sáu bị cáo còn lại là Nguyễn Công Niên, Nguyễn Xuân Thành, Nguyễn Tấn Thịnh, Nguyễn Triều Phong.
Phạm Trương Hồng Quân và Phan Tấn Nhật cùng chịu mức án từ 9 năm tù đến chung thân cùng về tội giết người.
Theo cáo trạng, nhà ông Nguyễn Văn Mười tại xã Tam Thăng, thành phố Tam Kỳ.
Chăn nuôi lợn bốc mùi hôi thối cho nên khiến nhà hàng xóm là gia đình ông Phạm Hồng Văn bức xúc.
Hai người con trai của ông Văn là Phạm Ngọc Cấp và Phạm Hồng Phát thường ném đá lên mái nhà của ông Mười.
Bực tức trước hành động trên, cháu của ông Mười là Nguyễn Công Niên đã rủ thêm hai người bạn là Công và Thành.
Sang nhà hàng xóm giải quyết mâu thuẫn.
Trưa ngày 14 tháng 6 năm 2019, nhóm của Niên bị Cấp và Phát cầm hung khí đuổi đánh cho nên.
Nhờ thêm ba đối tượng khác là Nguyễn Tấn Thịnh, Phan Tấn Nhật, Nguyễn Triều Phong đến giúp sức đánh cha con ông Văn.
Tuy nhiên do cha con ông Văn cầm hung khí chống trả quyết liệt nên cả nhóm đành bỏ chạy.
Cho đến tối cùng ngày, cả nhóm rủ thêm Phạm Trương Hồng Quân quay trở lại cầm hung khí xông vào nhà đánh chém cha con ông Văn.
Hậu quả ông Văn tử vong tại chỗ, Phát bị thương tích tỷ lệ 30%, còn Cấp bị thương tích tỷ lệ.
10%.
văn phòng cơ quan cảnh sát
Cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt và khám xét nơi ở nơi làm việc của hai đối tượng là Nguyễn Văn Vọng, nguyên giám đốc và Lê Hải Hùng.
Đang là kế toán trưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cà phê E Sim ở huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, trong hai niên vụ cà phê 2011, 2012 và 2015, 2016, ông Vọng với vai trò là giám đốc công ty đã ký khống.
Bốn chứng từ chi tiền vận chuyển thu hoạch cà phê với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Sau đó, ông Vọng đã chỉ đạo cho bộ phận kế toán tại hai nông trường trực thuộc lập khống các bảng tổng hợp chi phí vận chuyển cà phê nhập kho.
Gửi về bộ phận kế toán của công ty để lập hồ sơ hợp thức quyết toán.
Tất cả hơn 1 tỷ đồng này, ông Vọng đã duyệt chi quà Tết, tiếp khách, phúc lợi cho công ty.
Cũng theo kết quả điều tra, đối với số tiền hơn 400 triệu đồng lập khống năm 2012, trong quá trình xác minh, ông Vọng đã nộp lại.
Triệu đồng, ông Hùng nộp lại hơn 152 triệu đồng để khắc phục hậu quả.
Riêng số tiền gần 658 triệu đồng lập khống năm 2016 thì Tổng công ty Cà phê Việt Nam đã có công văn cho phép công ty cà phê Exim.
Xuất toán ra khỏi chi phí sản xuất kinh doanh, chuyển qua quỹ thi đua khen thưởng.
Theo kết luận giám định của Sở Tài chính Đắk Lắk, việc công ty cà phê Exim lập khống 4 chứng từ gây thiệt hại cho nhà nước hơn 1 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan công an cũng xác định mặc dù ông Vọng.
Ông Hùng tự nguyện nộp lại hơn 400 triệu đồng và Tổng công ty Cà phê Việt Nam cho phép công ty cà phê Exim.
Xuất toán số tiền gần 658 triệu đồng ra khỏi chi phí sản xuất kinh doanh, chuyển qua quỹ thi đua khen thưởng.
Nhưng bản chất của hành vi phạm tội vẫn không thay đổi.
Vào tối ngày hôm qua, trong quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn, tổ tuần tra 8394 phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện và ngăn chặn thành công một nhóm thanh thiếu niên đang cầm theo dao phóng lợn để giải quyết mâu thuẫn.
Cụ thể vào thời điểm trên tại tuyến đường Gò Nảy 9 giao với Triệu Luật thuộc địa bàn phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tổ tuần tra 8394 của phường đã phát hiện một nhóm thanh thiếu niên gồm 7 người đang cầm theo dao phóng lợn liền tổ chức ngăn chặn.
Khi thấy lực lượng chức năng, cả nhóm bỏ chạy và ngay lập tức năm thanh niên có tuổi từ 16 cho đến 18 tuổi.
Trú tại nhiều địa phương trên địa bàn thành phố đã bị bắt giữ.
Vật chứng thu giữ là ba dao phóng lợn, một cây cưa cầm tay.
Qua làm việc, công an phường Hòa Minh xác định xuất phát từ mâu thuẫn của Nguyễn Phạm Anh Quý, 18 tuổi, trú tại địa phương với một nhóm thanh niên khác.
Nên Quý đã nhắn tin rủ thêm nhóm mình quen biết trên mạng xã hội cùng chuẩn bị hung khí đi chém nhau.
Nhưng chưa kịp thực hiện thì bị phát hiện và ngăn chặn.
Công an phường Hòa Minh đang lập hồ sơ xử lý và truy tìm các đối tượng còn lại có liên quan đến vụ việc.
Bộ Y tế vừa có công văn hỏa tốc số 5858 về hướng dẫn phòng chống dịch tại chợ đầu mối, chợ bán lẻ.
Trong thời gian áp dụng chỉ thị 16 cttg gửi Bộ Công Thương, UBND các tỉnh thành phố.
Theo đó, trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến phức tạp, một số tỉnh thành phố đang giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để bảo đảm an toàn phòng chống dịch tại các chợ đầu mối, chợ bán lẻ, Bộ Y tế đề nghị tổ chức xét nghiệm sars cov hai.
Bằng test nhanh kháng nguyên cho người quản lý làm việc bán hàng tại chợ hàng tuần.
Cùng với đó, đôn đốc Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố yêu cầu các chợ đánh giá an toàn COVID-19 và cập nhật lên hệ thống antoancovid.vn.
Bộ Y tế cũng đề nghị ubnd các tỉnh thành phố chỉ đạo các cơ quan tăng cường kiểm tra giám sát việc thực hiện công tác phòng chống dịch.
Tại các chợ trên địa bàn, dừng hoạt động ngay những chợ không bảo đảm an toàn phòng chống dịch, đồng thời hướng dẫn người dân.
Khi đi chợ phải tuân thủ các yêu cầu phòng chống dịch theo quy định và thực hiện phương án.
Phân chia tần suất đi chợ của người dân trên địa bàn bằng thẻ vào chợ cho các hộ gia đình, học sinh, sinh viên, người lao động thuê nhà trên địa bàn.
Thưa quý vị và các bạn, theo báo cáo của Sở Công Thương Tp Hcm vào sáng ngày hôm qua ngày 21 tháng 7, lượng khách mua sắm đã giảm nhẹ.
Cơ cấu giỏ hàng cân đối giữa các mặt hàng, không còn tình trạng mua tập trung một số mặt hàng để tích trữ.
Hàng hóa tại các hệ thống phân phối được cung ứng đầy đủ và không xảy ra tình trạng khăn hiếm hàng hóa.
Giá cả ổn định.
Còn tại một số địa phương phía Nam khác, tình hình nguồn cung hàng hóa cũng dồi dào, đáp ứng đầy đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Riêng đối với mặt hàng trứng gà, trứng vịt, một số địa phương vẫn còn có nơi có chỗ thiếu hàng và giá sẽ tăng.
Và có thể thấy là hiện cơ bản thị trường hàng hóa tại các tỉnh thành phía Nam đã ổn định, sản phẩm dồi dào.
Các khó khăn vướng mắc đang dần được tháo gỡ.
Một trong những vấn đề gây gia tăng áp lực cho hệ thống phân phối tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đó chính là việc đóng cửa.
Các chợ truyền thống đang dần được giải quyết.
Hiện các chợ đang được rà soát để hoạt động trở lại, phục vụ các mặt hàng lương thực thực phẩm thiết yếu trong điều kiện phòng chống dịch. Không có lên giá, giá bình ổn vì có củ quả là nó lên chút thôi em. Nói chung là chả lo gì, chỉ bán rau đầy đủ phục vụ khách hàng được. Thì đã nhằm đảm bảo, nhưng mà hàng tuần thì ban quản lý cũng có triển.
Là xịt khử khuẩn là một tuần có thể là từ 2 đến 3 lần. Bên cạnh đó, Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã nhanh chóng mở thêm các điểm bán hàng bình ổn giá.
Đa dạng các kênh phân phối.
Một số đơn vị doanh nghiệp bán lẻ kinh doanh các mặt hàng khác cũng đã tham gia vào việc bán rau củ, hàng đông lạnh.
Các kênh bán hàng online cũng được khuyến khích để giảm tải cho các siêu thị, tạo điều kiện mua sắm cho người dân.
Để giảm tải bớt cho những cái kênh bán hàng như vậy hoặc là những kênh bán hàng online.
Khi mà khách nói là mặc dù là đang online nhưng mà đến chừng gọi điện đến thì không có hàng.
Vì vậy bưu điện sẽ là một cái kênh nữa để khách lựa chọn để đến và có thể mua thuận tiện hơn.
Chính quyền cũng đã có sự rút kinh nghiệm và lắng nghe ý kiến cũng như là nghiên cứu thực tế.
Do đó là cũng đã sớm có những đề nghị là không phong tỏa những cái chợ đầu mối và cho phép mở trở lại.
Một số những cái chợ truyền thống với cái điều kiện kiểm dịch bắt buộc.
Nghiêm ngặt. Thì đây chính là một trong những cái giải pháp rất quan trọng để vừa trấn an tinh thần.
Vừa tăng cái lượng cung hàng hóa và tạo cái phân phối nó.
Hơn. Thứ hai là sự nhanh nhạy, năng động của các cái doanh nghiệp cũng là một.

Hiện nay, tp hcm đã chưng dụng hệ thống tàu cao tốc đường thủy.
Vào mục đích vận chuyển hàng hóa, lương thực, nhu yếu phẩm thiết yếu.
Từ các tỉnh thành miền Tây để cung ứng cho người dân.
Vấn đề vận chuyển lưu thông hàng hóa trên đường bộ cũng đang được tích cực tháo gỡ.
Chúng tôi đã chuẩn bị các phương tiện để chằng buộc hàng hóa.
Ví dụ như các cái móc rồi dây và các cái phương án.
Để làm sao là đảm bảo an toàn khi mà vận chuyển hàng hóa.
Tại vì đặc thù thì hàng hóa nó khác với lại vận chuyển người.
Đặc biệt là thực hiện nghiêm cái khuyến cáo mà 5K của Bộ Y tế.
Do chúng ta thiếu một quy trình chuẩn quốc gia.
Nhất là sau cái ví dụ của Hải Dương.
Các cơ quan chức năng cần phải xây dựng một cái quy chuẩn.
Lưu thông hàng hóa chung giữa các vùng miền trong thời kỳ có dịch.
Để tránh tình trạng là các địa phương đưa ra những quyết định khác nhau.
Và nó gây ra những cái cản trở trong vấn đề lưu thông hàng hóa. Cũng rất tốt là Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế cũng đã có những cái sự phối hợp nhất định, nhưng mà giữa bộ này.
Phải có những cái quy chuẩn. Việc khan hiếm một số hàng hóa trong thời gian vừa qua.
Tại tp hcm chỉ là tình trạng nhất thời.
Hiện nay, khi các nút thắt đã dần được tháo gỡ.
Tình hình thị trường đã ổn định trở lại.
Theo các chuyên gia, đây cũng là bài học kinh nghiệm trong thời gian tới.
Để đưa ra các phương án phù hợp.
Kịp thời xử lý các tình huống.
Và chủ động ứng phó với tình hình dịch bệnh khó lường.
Vâng thưa quý vị.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Hiện Bộ Công Thương cũng đã thành lập tổ công tác đặc biệt.
Để hỗ trợ và phục vụ kịp thời hiệu quả.
cho công tác phòng chống dịch covid mười chín
Trên địa bàn tp hcm và các địa phương phía Nam.
Đặc biệt là đảm bảo việc cung ứng hàng hóa thiết yếu cho người dân.
Và chúng tôi cũng đã có kết nối với ông Đỗ Thắng Hải.
Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Người trực tiếp phụ trách và chỉ đạo tổ công tác đặc biệt này.
Vâng ạ, xin chào ông Hải và.
Thưa ông là.
Sau khi có mặt tại tp hcm.
Thì tổ công tác đặc biệt của Bộ Công Thương.
Đã triển khai các hoạt động và nhận nhiệm vụ như thế nào ạ?
Ngay từ khi dịch bệnh cô vít 19 có cái.
Diễn biến là phức tạp.
Ở tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như là một số tỉnh phía Nam.
Thì Bộ đã rất chủ động trong các hoạt động.
Để nhằm hỗ trợ cho Thành phố Hồ Chí Minh.
cũng như hiện nay là các tỉnh phía Nam.
Thì cái tổ công tác đặc biệt.
Chống cô vít 19 của Bộ Công Thương.
Thường xuyên liên hệ.
Và trao đổi với các Ủy ban nhân dân.
Rồi các sở công thương.
Và các đơn vị chức năng của Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như các tỉnh phía Nam.
Để kịp thời nắm bắt nhu cầu điều phối hàng hóa.
Để thực hiện các giải pháp.
Nhằm bảo đảm cung ứng thường xuyên.
Không bị đứt gãy hàng hóa.
và dịch vụ thiết yếu cho người dân.
Trong bối cảnh dịch bệnh Covid 19.
Diễn biến hết sức là phức tạp.
Tổ công tác cũng có cái nhiệm vụ.
Là kết nối với các doanh nghiệp sản xuất.
Doanh nghiệp phân phối bán lẻ.
Để sẵn sàng các nguồn hàng.
Thiết yếu nhằm đảm bảo cung ứng.
Cho người dân tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như là ở các địa phương.
Ở các tỉnh phía Nam trong mọi tình huống.
Tổ công tác cũng thay mặt.
Cho Bộ Công Thương ở khu vực phía Nam.
Là phối hợp với các bộ ngành.
Cơ quan chức năng đặc biệt.
Như là ngành giao thông, y tế.
Công an và các địa phương.
Để đảm bảo lưu thông hàng hóa.
Giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh có gì khác.
Giữa các tỉnh thành phố.
Có dịch với các địa phương khác.
Và hiện nay thì chúng tôi cũng.
Thường xuyên là chỉ đạo Tổng cục Quản lý thị trường.
Và các cục Quản lý thị trường.
Tại các địa phương.
Tăng cường phối hợp với lực lượng chức năng.
Để đảm bảo lưu thông hàng hóa.
Chống hiện tượng găm hàng, nâng giá, ép giá.
Bán hàng kém chất lượng.
Vâng, và hiện nay thì với.
Nhiều phương án được triển khai.
Cơ bản việc cung ứng hàng hóa.
Tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như các tỉnh thành phía Nam.
Đã dần ổn định.
Tuy nhiên thì tại một số nơi vẫn xảy ra.
Tình trạng thiếu một số mặt hàng.
Hoặc một số mặt hàng có dấu hiệu tăng giá.
Người dân vẫn còn nhiều lo ngại.
Vậy tổ công tác đang có những biện pháp như thế nào?
Để phối hợp với các ban ngành khác.
Và địa phương tiếp tục xử lý các vấn đề này như thế nào rồi ạ?
Ở đâu đó có hiện tượng là thiếu hàng cục bộ.
Ở đâu đó vẫn còn có.
Cái việc là hàng hóa bị tăng.
Thậm chí là nó không có hàng.
Cũng đã xảy ra.
Nhưng hiện nay thì các địa phương.
Cũng đã có rất chủ động.
Phối hợp với các bộ ngành có liên quan.
Và trong đó thì có Bộ Công thương.
Thì cũng đang cố gắng hết sức.
Và để đảm bảo được những mặt hàng.
Nhất là những mặt hàng thiết yếu.
Để phục vụ cho nhu cầu của người dân.
Ngoài ra một trong những cái khó khăn.
Đó là cái việc vận chuyển hàng.
Từ những cái nguồn hàng đến cái nơi mà có nhu cầu.
Về hàng hóa.
Gần đây nhất thì Bộ Giao thông vận tải.
Cũng đã có phối hợp với Bộ Y tế.
Để ban hành các quy định.
Thông thương cho các cái.
Phương tiện vận tải.
Để vận chuyển hàng hóa.
Có thể thấy việc đóng cửa các chợ truyền thống.
Đã gây áp lực rất lớn cho hệ thống phân phối.
Và hoạt động cung ứng hàng hóa.
Đến tay người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Và hiện nay thì một số chợ truyền thống.
Cũng đã bắt đầu hoạt động trở lại.
Vậy thì chúng ta cần phải chú ý những điều gì thưa ông?
Tôi cũng đã có đề xuất.
Và hiện nay như thành phố Hồ Chí Minh.
Và chúng tôi cũng rất mong muốn.
Là các địa phương mà.
Áp dụng cái chỉ thị 16.
Của Chính phủ ấy.
Thì hết sức lưu ý rằng là chúng ta không nên.
Là đóng tất cả.
Các cái chợ truyền thống cũng như các chợ đầu mối.
Mà thay vì đó thì chúng ta.
Vẫn có thể mở.
Tuy nhiên là phải hết sức lưu ý.
Và phải đáp ứng được những điều kiện.
Của ngành y tế đưa ra.
Để đảm bảo là chúng ta vẫn chống được dịch.
Nhưng chúng ta vẫn phải đảm bảo được hàng hóa thiết yếu.
Để phục vụ cho người dân.
Phục vụ cho nhu cầu tiêu dùng.
Một lần nữa xin được.
Cảm ơn ông.
Vâng thưa quý vị, tổ công tác của Bộ Công Thương.
Cũng đã thiết lập đường dây nóng qua số điện thoại.
Và email tổ tiền phương.
Để tiếp nhận phản ánh.
Những vấn đề bức xúc của người dân.
Có liên quan đến tình hình cung ứng thực phẩm hàng hóa.
Cũng như quản lý thị trường giá cả.
những mặt hàng thiết yếu